Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị triển khai công tác tòa án năm 2021. Dự hội nghị có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Tô Lâm.
Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Vương Đình Huệ, Bí thư Thành ủy Hà Nội và các đồng chí lãnh đạo ban bộ ngành trung ương và địa phương.
Nhiệm kỳ 2016-2020, hệ thống Tòa án Nhân dân đã nỗ lực phấn đấu, ghi nhiều dấu ấn nổi bật trên tất cả các lĩnh vực.
Đặc biệt là thực hiện cải cách tư pháp và hoạt động xét xử, bảo vệ nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Tạo niềm tin vững chắc của nhân dân vào hệ thống tòa án, cơ quan bảo vệ công lý, cơ quan thực hiện quyền tư pháp quốc gia.
Các tòa án đã thụ lý giải quyết đạt tỷ lệ 97,6% vụ việc, hình phạt mà tòa án áp dụng đối với các bị cáo.
Tương xứng với tính chất, mức độ hành vi phạm tội, đúng quy định của pháp luật.
Hệ thống tòa án đã tăng cường công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức, lối sống, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ.
Nhất là đội ngũ cán bộ cấp chiến lược đủ năng lực, phẩm chất và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ.
Công tác cải cách thủ tục hành chính tư pháp tại tòa án được triển khai có hiệu quả.
Trong đó có chuẩn hóa quy trình xử lý công việc gắn với ứng dụng công nghệ thông tin.
Thành lập bộ phận hành chính tư pháp tại các tòa án, tách bạch giữa quản lý hành chính và hoạt động xét xử.
Xây dựng quy trình phân công án ngẫu nhiên cho các thẩm phán.
Năm 2021, dự báo tình hình thế giới trong nước tiếp tục diễn biến phức tạp, khó lường.
Đặc biệt là thiên tai, dịch bệnh có khả năng tiếp tục ảnh hưởng đến đời sống kinh tế, xã hội. Thôi, đừng nữa.
Tác động trực tiếp đến việc thực hiện nhiệm vụ của tòa án.
Do vậy, ngành tòa án tiếp tục tổ chức thực hiện tốt công tác phối hợp với các cơ quan tiến hành tố tụng cung cấp.
Cơ quan tổ chức hữu quan, cơ quan bổ trợ tư pháp, quan tâm giải quyết, khắc phục kịp thời những sai sót.
Vi phạm đã được Viện Kiểm sát kiến nghị và kịp thời đề ra các biện pháp, giải pháp phòng ngừa.
Các thiếu sót, vi phạm, nhất là các vi phạm có dấu hiệu tham nhũng, tiêu cực trong hoạt động của tòa án.
Phối hợp chặt chẽ với cơ quan thi hành án dân sự cung cấp, rà soát các bản án dân sự chưa thi hành do nguyên nhân không rõ ràng.
Để giải thích, đính chính hoặc đề xuất kháng nghị theo quy định, tăng cường xây dựng thể chế và bảo đảm áp dụng thống nhất pháp luật trong hoạt động xét xử.